Sau gần 40 giờ truy tìm đối tượng cướp tiệm vàng xảy ra tại xã Tiền Phong, huyện Yên Dũng, tỉnh Bắc Giang.
Trưa ngày 9 tháng 12, Công an huyện Yên Dũng phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự, Kỹ thuật Hình sự, Công an tỉnh Bắc Giang.
Và các đơn vị liên quan đã tóm gọn đối tượng gây ra vụ án khi đối tượng này đang lẩn trốn tại một nhà nghỉ ở huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Đó là đối tượng Đào Ngọc Toàn, sinh năm 1997, trú tại xã Song Khê, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Trước đó vào lúc 20 h 30 phút ngày bảy tháng 12, tại tiệm vàng Quang Hương ở thôn Liên Sơn, xã Tiền Phong, huyện Yên Dũng.
Toàn đeo khẩu trang vào tiệm vàng, giả mua vàng rồi cướp đi một dây và một mặt dây chuyền vàng trọng lượng 1,5 cây, trị giá khoảng 80 triệu đồng.
Để khống chế, đối tượng Toàn đã dùng bình xịt hơi cay, xịt chống trả lại bảo vệ và nhân viên của tiệm vàng, rồi nhanh chóng lên xe máy tẩu thoát.
Sau khi cướp được số vàng trên, Toàn mang đến một cửa hàng vàng trên địa bàn thành phố Bắc Giang bán được.
Hơn 76 triệu đồng rồi bắt taxi trốn tại một nhà nghỉ ở huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Đối tượng đã dùng số tiền đó đánh bạc trên mạng và tiêu xài cá nhân.